là lê phước toàn trần văn tâm nguyễn hữu đệ cung chú huyện châu thành tỉnh long an và nguyễn thị thu nga chú tỉnh tiền giang
tại cơ quan điều tra bốn đối tượng trên khai nhận vào khoảng chín h ngày mười chín tháng một
cả bốn đối tượng cùng nhau đi nhậu tại nhà bà con của toàn ở ấp xuân hỏa hai xã thanh vĩnh đông huyện châu thành

sau khi đột nhập vào nhà bà loan toàn đã nhắn tin gọi tâm vào cùng lục xót tài sản còn đệ và nga đứng canh phía ngoài
Tâm vào cùng lục soát tài sản, còn Đệ và Nga đứng canh phía ngoài. Trong quá trình lục soát, Toàn phát hiện dưới nền nhà có một miếng gạch hơi gổ lên.
Nên dùng dao đào bới đất lên và phát hiện một hộp đựng nữ trang gồm 1.200.000 đồng.
Một chỉ vàng 18K, 12 chỉ vàng 24K nên cất giữ riêng, không nói cho Tâm và Đệ biết.
Đối tượng Tâm thì đã lấy được một sổ hộ khẩu, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó Toàn cùng Nga đem bán ba nhẫn, một lắc đeo tay, một sợi dây chuyền được 14 triệu 310 nghìn đồng để trả nợ và cả nhóm ăn uống.
Số vàng còn lại cơ quan công an đã thu giữ.
Theo định giá tài sản của cơ quan chức năng, số vàng trên có giá trị là gần 63 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng đối với Lê Phước Toàn về hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ đề nghị khởi tố các đối tượng đồng phạm về hành vi trộm cắp tài sản.
Công an huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk vừa tống đạt các quyết định khởi tố 3 đối tượng cầm đầu nhóm 10 đối tượng.
Đã tham gia vụ phá rừng quy mô lớn ở xã Chư San, huyện Marak.
Giáp danh với tỉnh Khánh Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Ba đối tượng bị khởi tố là Dương Trung Hương, 29 tuổi, Dương Kim Sinh, 38 tuổi, Triệu Văn Kim, 18 tuổi.
Cùng chú tại xã Chư San, huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra, ngày 12 tháng 2, Hoàng Văn Thiện, 38 tuổi, trú cùng xã gọi điện thoại cho Hương.
Đặt vấn đề muốn Hương lên khu vực rừng tự nhiên khai thác gỗ về bán lại cho mình với giá 3 triệu đồng một mét khối.
Thì Hương đồng ý. Sau đó Hương rủ thêm Sinh và Kim cùng tham gia.
Đến ngày 13 tháng 2, ba đối tượng còn thuê thêm 7 người khác vào rừng tự nhiên thuộc tiểu khu 82.
Ở thôn Sông Trò, xã Chư San, huyện Madrak, giáp danh với huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Để cưa gỗ và phụ giúp vận chuyển gỗ ra ngoài.
Từ ngày 13 tháng 2 đến ngày 19 tháng 2, các đối tượng này đã cưa hạ 10 cây gỗ xến mủ hàng trăm năm tuổi.
Xẻ thành 26 hộp vuông vắn rồi vận chuyển đi cất giấu chờ tiêu thụ.
Hiện công an huyện này đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Hoàng Văn Thiện cùng 7 người được thuê vào rừng.
Tham gia vận chuyển gỗ.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, vào khoảng 12 giờ 10 phút trưa nay.
Trên tuyến quốc lộ 30 thuộc ấp Bình Chánh, xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm ba người tử vong.
Vào thời điểm trên, xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 57L 5683 kéo theo sơ mi rơ móc biển kiểm soát 51R.
Do tài xế Đoàn Xuân Tùng sinh năm 1984, trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Đi từ huyện Thanh Bình về thành phố Cao Lãnh.
Đến địa điểm trên thì bất ngờ bị nổ lốp, phần rơ móc kéo phía sau bị lật sang bên phải, đè lên ba người đi xe máy.
Vụ tai nạn khiến cả ba người tử vong.
Các nạn nhân được xác định là Trịnh Thị Diễm, Trịnh Thị Trinh và bé trai 2 tuổi cùng chú thành phố Sa Đéc.
Cơ quan công an đã tiến hành công tác khám nghiệm và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Vào khoảng 10 giờ sáng nay, tại cửa hàng sửa chữa ô tô Tuấn Yến ở khối 2 thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xảy ra cháy, sau đó lan sang hai căn nhà bên cạnh.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, người dân phát hiện lửa bùng phát tại cửa hàng sửa chữa ô tô Tuấn Yến.
Và nhanh chóng bao trùm toàn bộ cửa hàng này.
Người dân đã sử dụng các thiết bị dập lửa tại chỗ để chữa cháy nhưng bất thành.
Ngọn lửa tiếp tục lan sang một cửa hàng và một nhà dân cạnh bên.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Và cùng phối hợp với người dân di rời các tài sản ra bên ngoài.
Đến 12 giờ cùng ngày, hỏa hoạn cơ bản được khống chế, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Song ba căn nhà đã bị thiêu dụi cùng nhiều tài sản bên trong.
Thiệt hại chưa thể thống kê, hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả cho biết vừa có mức điều chỉnh giá vé tại trạm thu phí Đèo Cả.
Qua đó, thời điểm bắt đầu điều chỉnh giá vé là từ lúc 0 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2019.
Theo đó, mức giá vé thấp nhất theo lượt đối với xe nhóm 1.
Tức là xe dưới 12 ghế ngồi, xe tải có tải trọng dưới 2 tấn, các loại xe buýt vận tải khách công cộng là 90.000 đồng một lượt.
Giá vé cao nhất là loại xe nhóm 5 là các xe tải có tải trọng từ 18 tấn trở lên, xe chở hàng container 40 feet là 240.000 đồng một lượt.
Công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả cũng cho biết mức giá ban hành căn cứ theo quy định của thông tư số 60 năm 2018 của Bộ Giao thông Vận tải.
Và phụ lục hợp đồng số 09 ngày 13 tháng 3 năm 2019 được ký kết giữa Bộ Giao thông Vận tải và liên danh nhà đầu tư.
Thưa quý vị và các bạn, tại sao phải xén đất công viên Cầu Giấy để xây bãi đỗ xe ngầm, trong khi có nhiều dự án bãi đỗ xe trên các khu đất của phường Dịch Vọng Hà Nội bỏ không hoặc đang sử dụng sai mục đích?
Tại sao dự án ban đầu được quy hoạch triển khai tại công viên Trung Yên lại chuyển sang công viên Cầu Giấy?
Đó là nhiều câu hỏi được đặt ra xung quanh đề xuất làm bãi đỗ xe tại công viên Cầu Giấy, Hà Nội.
Nhiều người dân phường Dịch Vọng còn tố chủ đầu tư mập mờ trong việc lấy ý kiến.
Báo cáo thành phố kết quả chưa chính xác.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Một loạt các dự án bãi đỗ xe thuộc phường Dịch Vọng được quây tôn nhưng lại bỏ không hoặc sử dụng sai mục đích.
Các trung cư xung quanh đều có bãi đỗ xe ngầm của mình.
Công viên Cầu Giấy, nơi được ví là lá phổi xanh của phường và của cả phía tây thành phố Hà Nội.
Vậy tại sao công ty cổ phần đầu tư và phát triển đô thị Tây Hồ lại cho rằng?
Quanh khu vực công viên đang thiếu chỗ để xe nghiêm trọng nên cần xé một phần công viên này để xây dựng bãi đỗ xe. Thành ra tôi nghĩ là cái dự án này nó không hợp lý và vẫn thấy có cái bóng dáng của cái nhóm lợi ích ở trong dự án này. Mà dân chúng tôi là cần lá phổi xanh của.
để xây dựng bãi đỗ xe
Trống hoặc là các dự án không rõ hoặc là những cái bãi xe mà hiện tại bây giờ đang chưa hoàn thiện nó.
Thì tại sao không sử dụng cái đó mà lại phải lấy đất công viên?
Và đương nhiên với tư cách là của một người dân thì chúng tôi cũng có quyền đưa ra một vấn đề rằng.
Liệu có vấn đề gì không sau các cái dự án mà chủ đầu tư đang triển khai làm.
Chúng tôi là cư dân ở cái khu xung quanh công viên này thì chúng tôi đã làm đơn kiến nghị.
Rất hơn 1.000 chữ ký ở khu chúng tôi rồi.
Đề nghị các cơ quan ban ngành đoàn thể thành phố Hà Nội xem xét lại cái dự án này và không nên thực hiện.
Theo bản thuyết minh dự án mà nhà đầu tư là công ty cổ phần đầu tư và phát triển đô thị Tây Hồ trình.
Tại tờ trình số 05 2018 TT CTTH ngày 14 tháng 6 năm 2018.
Do công ty này báo cáo với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội xin phép không nghiên cứu đầu tư bãi đỗ xe ngầm.
Tại vị trí công viên Trung Yên, phường Yên Hòa, Cầu Giấy, vì lý do kết cấu địa chất đặc thù.
Xung quanh không ủng hộ. Vậy người dân ở phường Dịch Vọng phản đối là có chính đáng hay không?
Cái quy hoạch như thế là rất sai lầm, bởi vì là bãi đỗ xe là phải đặt ở vị trí nào đấy để thuận tiện.
Cho việc đi lại và hạn chế cái việc mà xe ô tô vào trung tâm mà tránh cái xung đột của cái phương tiện cơ giới.
Với những cái sinh hoạt mà có tức là sinh hoạt công cộng, ví dụ như là gần trường học, công viên.
Là cái chuyện ấy là phải rất hạn chế, cho nên là xét về mặt quy hoạch thì tôi thấy là bất ổn.
Thêm nữa, công ty Tây Hồ khẳng định sau gần một.
Tháng lấy ý kiến, đa phần người dân đều ủng hộ và mong sớm triển khai nhanh dự án.
Nhưng trong quá trình thực hiện dự án, có nhiều người chống đối.
Trong đó có ban quản trị các tòa nhà xung quanh công viên.
Với khẳng định này của chủ đầu tư, người dân tỏ ra khá bức xúc.
Để làm rõ vấn đề này, vào sáng ngày hôm nay 23 tháng 3.
Tại Ủy ban Nhân dân phường Dịch Vọng đã tổ chức cuộc đối thoại ba bên.
Tuy nhiên, sau khi có mặt của phóng viên đến ghi nhận tình hình.
Đại diện Ủy ban nhân dân phường đã từ chối bất kỳ một yêu cầu nào tiếp xúc với buổi đối thoại. Vâng, thưa quý vị và các bạn, đằng sau cửa đóng then cài kia là cuộc đối thoại giữa ba bên, đó là chủ đầu tư, người dân và Ủy ban nhân dân phường Dịch Vọng. Tuy nhiên thì bên phía phường đã không cho báo chí vào tác nghiệp cũng như là không cung cấp thêm thông tin gì.
Hướng tới kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Sáng nay, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp cùng một số đơn vị hảo tâm.
Đã tới thăm và tặng quà cho các em nhỏ tại trung tâm phục hồi chức năng.
Người khuyết tật Thụy An, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Nhân dịp này, cán bộ chiến sĩ Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đã trao hơn 50 suất quà với tổng trị giá hơn 30 triệu đồng cho các em nhỏ tại đây.
Trung tâm phục hồi chức năng người khuyết tật Thụy An hiện có gần 200 trẻ mồ côi.
Trẻ em bị các khuyết tật như câm điếc, bại não, đau.
Mỗi em nhỏ ở đây là một mảnh đời, một số phận khác nhau.
Nhưng tất cả các em đều có một điểm chung là thiếu tình thương của người thân và gia đình.
Những phần quà và lời động viên thăm hỏi thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị với cộng đồng.
Qua đó nhằm động viên, giúp đỡ các em vơi bớt khó khăn trong cuộc sống.